chào mừng quý vị đến với bộ phim hồ chí minh
Tài nguyên và Môi trường cùng ba đồng phạm về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí. Ngoài Nguyễn Hữu Tín, Đào Anh Kiệt, ba bị cáo khác là Lê Văn Thanh, nguyên Phó Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, Nguyễn Thanh Trương, nguyên trưởng phòng đô thị Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, Trương Văn Út, nguyên Phó phòng quản lý đất Sở Tài nguyên và Môi trường.
Phiên tòa do thẩm phán Nguyễn Thị Hà làm chủ tọa, dự kiến kéo dài 3 ngày.
Theo cáo trạng, ông Nguyễn Hữu Tín được phân công phụ trách lĩnh vực xây dựng, quản lý đất đai môi trường giai đoạn 2000.
Biết khu đất số 15 Thi Sách, quận 1 là tài sản thuộc sở hữu nhà nước.
Việc tham mưu sắp xếp thuộc Ban chỉ đạo 09 Sở Tài chính.
Tuy nhiên, ông Tín vẫn giao 2.300 m2 khu đất này cho công ty cổ phần xây dựng Bắc Nam 79 của Vũ Nhôm thuê trong 50 năm để xây dựng khu phức hợp thương mại dịch vụ căn hộ.
Các ông Lê Văn Thanh, Nguyễn Thanh Trương, Trương Văn Út, Đào Anh Kiệt đã tham mưu cho ông Tín ký ban hành chủ trương quyết định cho thuê đất bán chỉ định nhà và khấu trừ tiền thuê đất.
Đối với nhà đất số 15 Thi Sách trái quy định. Ông Tín tạo điều kiện cho Vũ Nhôm chiếm đoạt 6,7 tỷ đồng được hỗ trợ sai quy định của pháp luật và 802 tỷ đồng giá trị sử dụng đất.
Còn khu đất được khởi công xây dựng cao ốc phức hợp 18 tầng bán và cho thuê thu về hơn 1.033 tỷ đồng.
Kiểm tra khách sạn vào lúc rạng sáng, Công an thành phố Mỹ Tho phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh Tiền Giang đã phát hiện hàng chục đối tượng đang tàng trữ, tổ chức sử dụng trái phép các chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 14 viên thuốc lắc, hai bịch ma túy tổng hợp, nhiều dụng cụ dùng để sử dụng ma túy, 7 loa phát nhạc, một xe ô tô và 23 xe máy.
Tiến hành xét nghiệm nhanh, có đến 49 đối tượng dương tính với các chất ma túy.
Qua điều tra bước đầu, các đối tượng khai nhận mua ma túy ở một quán bar tại thành phố Mỹ Tho, sau đó đến thuê phòng và dàn âm thanh tại khách sạn Hương Tràm, tổ chức sinh nhật và sử dụng ma túy.
Công an thành phố Mỹ Tho đã tạm giữ hình sự một đối tượng về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Vận chuyển hơn 300 kg pháo trái phép, hai đối tượng Ngô Văn Phú trú tại huyện Quảng Ninh và Đinh Văn Thọ trú tại thành phố Đồng Hới vừa bị các phòng nghiệp vụ công an tỉnh Quảng Bình và công an huyện Quảng Ninh bắt quả tang.
Khám xét trên hai xe ô tô của đối tượng.
Tổ công tác phát hiện thu giữ 9 thùng giấy các tông bao gồm 216 hộp hình chữ nhật, bên trong có 36 hình trụ tròn vỏ giấy nghi là pháo với tổng trọng lượng 302 kg.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng khai nhận.
Số tang vật trên là pháo hoa đốt có tiếng nổ, Ngô Văn Phú mua từ một người lạ ở Quảng Trị không rõ tên tuổi, sau đó nhờ Đinh Văn Thọ lái xe vận chuyển về Quảng Bình thì bị lực lượng công an bắt quả.
hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện quảng ninh tỉnh quảng bình đã tạm giữ và niêm phong toàn bộ tăng vật hoàn thiện hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật
Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình đã tạm giữ và niêm phong toàn bộ tăng vật, hoàn thiện hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Cũng với hành vi vận chuyển tàng trữ pháo nổ trái phép, Nguyễn Văn Tiên, chú tại huyện Duy Tiên.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Nam tạm giữ để điều tra.
Trước đó tại tuyến đường liên thôn thuộc địa phận thôn Nhất, xã Tiên Nội, huyện Duy Tiên.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Nam bắt quả tang Nguyễn Văn Tiên.
Đang vận chuyển trái phép 5 bệ pháo nổ và một bánh pháo với tổng trọng lượng khoảng 8,9 kg.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Tiên, cơ quan công an thu giữ thêm 9 bệ pháo nổ.
Với tổng trọng lượng khoảng 12,5 kg.
Bước đầu Tiên khai nhận số pháo trên mua của một người không quen biết.
Ở huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội để sử dụng trong dịp Noel và Tết Nguyên đán Canh Tý.
Trong khi đó, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Đắk Lắk.
Vừa bắt và xử lý một điểm mua bán thuốc nổ trái phép.
Đây là vụ mua bán thuốc nổ trái phép lớn nhất bị phát hiện từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Qua tin báo của người dân về tình hình khai thác thuốc nổ trái phép.
Trên địa bàn xã Phú Lộc, huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắc.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh.
Đã tiến hành xác minh và phát hiện một điểm mua bán thuốc nổ trái phép với số lượng lớn.
Ở một quán tạp hóa ở thôn Lộc Thuận, xã Phú Lộc.
Quá trình xác minh thì chúng tôi xác định là tại quán tạp hóa xã Phú Lộc có mua bán thuốc nổ. Qua quá trình theo dõi và chúng tôi đã tiến hành bắt quả tang, thì số lượng thuốc bắt quả tang tại quán 27,5 kg, và sau khi khám xét thì đã phát hiện ra nhiều ký thuốc nổ nữa.
Chủ quán tạp hóa trên là Lê Thị Sen, sinh năm 1966.
Chú ở thôn Lộc Thuận, xã Phú Lộc, huyện Crong Năng.
Quá trình điều tra, bước đầu Sen khai nhận đã mua bán thuốc nổ trái phép từ lâu.
Số thuốc nổ có trọng lượng 27,5 kg mà cơ quan công an bắt quả tang tại quán tạp hóa.
Là do Sen đặt mua của một người chưa rõ lai lịch.
về chuyển bán thuốc nổ trái phép từ lâu đến nay
Bán thì bị tổ công tác phòng cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện bắt quả tang. Tôi mua thùng nổ với cái của mấy người.
Tiến hành khám xét tại quán tạp hóa và nhà ở của đối tượng.
Cơ quan công an đã thu giữ được thêm gần 15 kg thuốc nổ.
Và 175 kíp nổ.
Hiện vụ việc đã được phòng cảnh sát quản lý hành chính.
Về trật tự xã hội công an tỉnh Đắk Lắc.
Chuyển giao cho phòng an ninh điều tra công an tỉnh.
Để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại thị trấn Đồng Đăng, tỉnh Lạng Sơn.
Các trinh sát phòng cảnh sát kinh tế phát hiện đối tượng.
Chạy xe máy với tốc độ cao chở các thùng hàng phía sau.
Khi thấy tổ công tác, đối tượng đã cắt bỏ thùng hàng.
Và tăng tốc bỏ chạy.
Tăng vật thu giữ là hàng hóa vô chủ.
Gồm 98 chiếc điện thoại di động các loại.
Do Trung Quốc sản xuất, ước tính trị giá trên 40 triệu đồng.
Cùng thời điểm, tổ công tác đã bắt giữ lô hàng hóa vô chủ.
Gồm 900 chiếc màn hình điện thoại di động.
Nhập lậu từ Trung Quốc về, trị giá trên 50 triệu đồng.
Ngày 11 tháng 12, tại khu ga thị trấn Đồng Đăng.
Lực lượng công an tiếp tục thu giữ lô hàng hóa.
Gồm 40 chiếc máy tính xách tay đã qua sử dụng.
Trị giá khoảng 60 triệu đồng.
Tất cả đều vô chủ.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Văn Tài.
Trú tại phường An Bình để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
trưa ngày mười bốn tháng mười hai
Công an phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa.
Đang tuần tra khu vực khu phố 5.
Thì phát hiện một đối tượng đang dắt bộ xe máy.
Có biểu hiện nghi vấn nên đã yêu cầu dừng lại để kiểm tra.
Tuy nhiên, đối tượng đã vứt xe máy bỏ chạy.
Về hướng phường Hố Nai với hai con dao trên tay.
Sợ gây nguy hiểm cho người đi đường.
Công an phường Trảng Giài đã báo công an phường Hố Nai.
Phối hợp truy đuổi khép kín khu vực.
Tóm gọn đối tượng.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai do thiếu tiền chơi game.
Nên đã trộm cắp chiếc xe máy nói trên.
Của Nguyễn Đình Vũ ở phường Trảng Giài.
Trên đường tẩu thoát thì bị lực lượng công an phát hiện.
Vào lúc 4 giờ 45 phút sáng nay.
Lực lượng cảnh sát 113, cảnh sát trật tự.
Công an tỉnh Cà Mau đã bất ngờ kiểm tra.
Và phát hiện nhiều thanh niên đang tổ chức đánh bài ăn tiền.
Tại quán cà phê không tên.
Thuộc địa bàn khóm 6 phường 5 thành phố Cà Mau.
Cơ quan công an đã mời 7 đối tượng.
Trong đó có chủ quán về trụ sở để làm rõ.
Thu giữ trên người các đối tượng.
Và tại hiện trường 30 triệu đồng tiền mặt.
Ba bộ bài, 6 xe máy cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận.
Hành vi đánh bài ăn tiền tại quán cà phê nêu trên.
Vụ việc đang được điều tra xử lý.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bến Tre.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hồ Văn U.
Sinh năm 1971.
Hộ khẩu thường trú tại ấp Mỹ Hưng C.
Xã Mỹ Đức Đông, huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có sẹo tròn 0,3 cm.
cách 2 cm trên sau cánh mũi trái.
Cụt ngón trỏ trái.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bến Tre.
Cũng ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Anh Tuấn.
Sinh năm 1986.
Tạm trú tại số 29 tổ 10.
Đường Nơ Trang Long, phường mười ba.
Quận Bình Thạnh, tp hcm.
Về tội cướp tài sản.
Còn về tội trộm cắp tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bến Tre.
Tỉnh Bến Tre đã ra quyết định.
Truy nã đối với đối tượng.
Nguyễn Tuấn Vũ, sinh năm 1991.
Hộ khẩu thường trú tại

Phường 6, thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre.
Đối tượng này cao.
1m56 và có sẹo chấm.
trên sau đuôi lông mảy trái.
Số máy đường dây nóng.
Của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để đảm bảo.
An toàn, đó là điều quý vị cần.
Hết sức lưu ý. Lệnh truy nã.
Do truyền hình Công an Nhân dân và.
Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.